Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh thông tin, cầu Phú Long cũ nối Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương được xây dựng từ năm 19.
Một trong những cây cầu đã tồn tại hơn 100 năm tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ bị tháo dỡ vào cuối năm nay.
Theo đó, thời gian tháo dỡ từ cuối năm 2018 đến năm 2019 nhằm đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông qua lại cây cầu này.
Bên cạnh đó, việc tháo dỡ còn đáp ứng yêu cầu về phát triển giao thông thủy.
Kết nối hàng hóa giao thương từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Bình Dương và ngược lại.
Hiện cây cầu Phú Long cũ có chiều dài 251 m, nối quận 12 thành phố Hồ Chí Minh và thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Độ tĩnh không thông thuyền của cây cầu chỉ 3 m.
Dù hiện tại cây cầu Phú Long mới đã đưa vào sử dụng, nhưng hàng ngày vẫn còn lượng lớn người dân và xe máy qua lại cầu Phú Long cũ.
Dự kiến sau khi tháo dỡ, một số cấu kiện của cây cầu hơn 100 năm tuổi này sẽ được bảo quản tại Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh.